Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, từ ngày 6 tháng 10 đến nay.
Mưa lũ đã khiến cho 66 người tử vong và 6 người mất tích.
Dự báo từ nay đến ngày 21 tháng 10 ở Trung Bộ tiếp tục có mưa to đến rất to.
Hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn để ứng phó với lũ khẩn cấp khu vực miền Trung.
Mưa lũ còn khiến gần 53.000 ngôi nhà bị sập và hơn 24.700 ngôi nhà bị hư hỏng đổ sập.
Hai tuyến quốc lộ, hơn 17.400 mét đường giao thông địa phương bị sạt lở hư hỏng.
Về nông nghiệp, hơn 1.200 ha lúa, 430 ha mạ và hơn 106.000 ha hoa màu bị ngập, vùi lấp, hư hỏng.
Ha cây lâm nghiệp, hơn 460 ha cây ăn quả, 450 tấn cây giống và hơn 46.500 tấn hạt giống bị hư hỏng.
Gần 4.000 hectare thủy sản bị thiệt hại, hơn 461.000 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Sự cố đê điều tại Nam Định.
Tuyến đường sắt đi qua thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đang ngập sâu và hiện đang tạm ngừng chạy tàu qua đây.
Ngoài ra, tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra hai sự cố sạt lở.
Cụ thể tại một hộ gia đình có 6 người bị sập và đoàn kinh tế 337 quân khu 4 có 21 người.
Đến 3 giờ sáng nay, các cán bộ của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tiếp cận được khu vực sạt lở và triển khai các cứu hộ cứu nạn.
Tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm, cứu nạn, tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời các gia đình.
Có người chết, mất tích, cứu chữa người bị thương, hỗ trợ lương thực, thực phẩm, vệ sinh môi trường, nhà ở, nước sạch cho người dân bị thiệt hại.
Đảm bảo khám chữa bệnh cho người dân ở vùng lũ, khẩn trương khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ và phục hồi sản xuất.
Tổ chức giám sát vận hành các hồ chứa thủy điện đảm bảo an toàn công trình cho hạ du và dành cái dung tích.
Tiếp theo đảm bảo an toàn, đặc biệt là đối với các vùng hồ chứa lưu vực sông Hương. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày 21 tháng 10, ở Trung Bộ tiếp tục có mưa to đến rất to.
Riêng Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị có khả năng mưa đặc biệt to từ 200 đến 400 mm, có nơi lên đến 600 mm.
Mưa lớn khiến lũ trên các sông có xu hướng tăng nhanh.
Trong 6 giờ tới, lũ trên sông Hiếu tại Đông Hà có khả năng đạt đỉnh ở mức 5.
M trên báo động 3 1,5 m. Lũ trên sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn lên mức 7,6 m trên mức báo động 3 1,6 m.
Trong 6 đến 12 giờ tiếp theo, lũ trên sông Ngàn Sâu, các sông ở tỉnh Quảng Bình tiếp tục lên, các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam xuống dần.
Tính đến 5 giờ ngày 18 tháng 10, gần 53.000 hộ bị ngập và có nguy cơ sạt lở đất đang phải sơ tán.
Các địa phương khác nước đã rút, người dân đã trở về nhà.
Hiện các hồ Sơn La, Hòa Bình, Tuyên Quang, Thác Bà mực nước đã về mức an toàn và đã đóng tất.
Các cửa xả. Lưu vực sông Hương, các hồ cơ bản đang đầy nước, đang xả để đưa về mực nước đón lũ.
Lưu vực Vu Gia, Thu Bồn, các hồ lớn cơ bản đã đầy nước và đang xả tràn.
Lưu vực sông Cả, các hồ Bản Vẽ, Khe Bố đạt trên 85% dung tích thiết kế.
Lưu vực sông Mã, các hồ chứa đạt từ 60 đến 80% dung tích thiết kế.
Đặc biệt hiện phía đông Philippines đang hình thành một vùng áp thấp.
Dự báo đến cuối tuần, từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 10, vùng áp thấp này sẽ có thể mạnh lên, đổ bộ vào các tỉnh miền Trung nước ta và tiếp tục gây mưa lớn.